Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, trước những thắc mắc xung quanh quyết định mở lại bar, karaoke, massage dịp cận Tết.
Mới đây, Chủ tịch UBND thành phố cho biết việc mở lại bar, karaoke, massage, vũ trường.
Nằm trong tiến trình từng bước tiến tới bình thường hóa của địa bàn.
Tp hcm sẽ giám sát diễn biến dịch COVID-19 hàng ngày.
Theo quyết định mới nhất của Ủy ban nhân dân tp Hcm, các cơ sở kinh doanh vũ trường.
Quán bar, karaoke, câu lạc bộ khiêu vũ, massage sẽ được phép mở lại từ ngày 10 tháng 1.
Đây là tin mừng đối với các doanh nghiệp, hệ thống kinh doanh các dịch vụ được đánh giá là.
Có khả năng lây nhiễm SARS-CoV-2 ở mức cao sau gần 2 năm chống chọi với dịch COVID-19.
Tuy nhiên, cũng có ý kiến cho rằng việc mở lại các hoạt động dịch vụ nhạy cảm.
Vào thời điểm gần Tết Nguyên đán, cộng với sự đe dọa của biến chủng Omicron.
Sẽ tiềm ẩn nguy cơ bùng phát dịch.
Mặt khác, dư luận cũng đặt ra câu hỏi với việc tạm dừng hoạt động Sở Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19.
Tp hcm sẽ phản ứng ra sao trước tình huống cấp bách về dịch bệnh.
Sáng 6 tháng 1, ông Phan Văn Mãi, Chủ tịch UBND tp Hcm khẳng định.
Việc ngừng hoạt động Sở Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 chỉ là kiện toàn sắp xếp lại công việc.
Của Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố.
Các trung tâm chỉ huy phòng chống dịch cấp cơ sở vẫn hoạt động bình thường.
Và thành phố vẫn có bộ phận thường trực phụ trách các phần việc như trước đây.
Ông Phan Văn Mãi khẳng định dù sắp xếp lại công việc nhưng công tác phòng chống dịch.
Vẫn được thực hiện thường xuyên liên tục, các đơn vị cá nhân không chủ quan lơ là.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 và phục hồi kinh tế thành phố vẫn tổ chức họp báo.
Giao ban với các địa phương hàng tuần và giám sát diễn biến dịch COVID-19 hàng ngày.
Đối với việc mở lại các cơ sở kinh doanh vũ trường, quán bar, karaoke.
Câu lạc bộ khiêu vũ.
Chủ tịch UBND tp Hcm phân tích, điều này nằm trong tiến trình từng bước tiến tới bình thường hóa của địa phương.
Với việc đánh giá cấp độ dịch COVID-19, các hoạt động sẽ được dần dần phục hồi lại.
Trong tình hình mới gắn với cấp độ của từng địa bàn.
Trước đó, ông Phan Văn Mãi, Chủ tịch UBND tp Hcm đã ký quyết định về việc dừng hoạt động.
Của Sở Chỉ huy phòng chống dịch covid mười chín thành phố.
Thời gian tạm dừng hoạt động với đơn vị này có hiệu lực kể từ ngày ký.
Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều trường đại học trên địa bàn đã thông báo sẽ dạy học trực tiếp cho toàn thể sinh viên từ học kỳ 2.
Ngày 6 tháng 1, Trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp Hcm vừa thông báo sẽ tổ chức dạy học trực tiếp.
Cho tất cả các loại học phần được mở trong học kỳ 2 năm học 2021.
Các học phần lý thuyết tích hợp giảng viên có thể chủ động sử dụng tối đa 20% thời lượng giảng dạy.
Của học phần để dạy trực tiếp đối với các học phần mở cho các lớp học thuộc khóa 2020 trở về trước và tối đa 30% thời lượng giảng dạy của học phần để dạy trực tuyến.
Các học phần mở cho các lớp thuộc khóa 2021. Các học phần thực tập, thí nghiệm nhà trường tổ chức dạy 100% trực tiếp tại trường.
Cùng ngày, Trường Đại học Công nghiệp Tp hcm cũng thông báo kế hoạch giảng dạy, học tập học kỳ 2 năm học 2021.
Từ ngày 3 tháng 1 đến ngày 24 tháng 1, tất cả các lớp lý thuyết và thực hành tiếp tục học trực tuyến.
Riêng sinh viên năm cuối có nhu cầu.
Làm thực hành, thí nghiệm phục vụ cho khóa luận tốt nghiệp có thể vào trường thực hiện.
Từ ngày 14 tháng 2 sau Tết Nguyên đán, các lớp thực hành thí nghiệm học tập trung tại trường.
Các lớp lý thuyết có thể kết hợp giảng dạy trực tuyến và trực tiếp.
Từ học kỳ đầu năm học 2022, Trường Đại học Kinh tế Tp Hcm cho sinh viên lựa chọn học trực tiếp hoặc trực tuyến.
Đây là động thái nhằm thực hiện mục tiêu đưa việc học tập và giảng dạy thích ứng trong điều kiện bình thường mới.
Theo quy định của tp hcm, các trường đại học và cao đẳng tổ chức dạy học trực tiếp theo cấp độ dịch của thành phố.
Trong đó, nếu dịch ở cấp độ 1 và cấp độ 2, hoạt động đào tạo trực tiếp nếu đảm bảo các quy định về an toàn phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Và phải thực hiện theo hướng dẫn của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Ở địa bàn được xác định dịch ở cấp độ 3 và 4, trường đại học tiếp tục tổ chức dạy học trực tuyến.
Hoặc kết hợp trực tuyến với trực tiếp tùy theo phương án cụ thể của trường.
Được Ubnd tp Hcm chấp nhận.
Người tham gia dạy và học phải đáp ứng đủ trong các điều kiện sau.
Đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín không quá 6 tháng.
Đồng thời thực hiện đầy đủ các quy định về đảm bảo an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Theo hướng dẫn của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Mới đây, Phó Chủ tịch UBND tp Hồ Chí Minh Dương Anh Đức vừa ký quyết định.
Về việc tổ chức lại bệnh viện giã chiến Thu Dung điều trị COVID-19 số 14.
Thành bệnh viện giã chiến 3 tầng số 14 trực thuộc Sở Y tế.
Ubnd tp hcm quyết định tổ chức lại bệnh viện giã chiến thu dung điều trị covid mười chín số mười bốn.
Thành bệnh viện giã chiến 3 tầng số 14, trực thuộc Sở Y tế với tên gọi Bệnh viện giã chiến 3 tầng số 14.
Trụ sở bệnh viện đặt tại khu đất số 2, đường Trường Trinh, phường Tây Thạnh, quận Tân Phú, tp Hcm.
Bệnh viện giã chiến 3 tầng số 14 có quy mô 1.600 giường bệnh.
Trong đó 600 giường hồi sức tích cực.
1.400 giường thu dung điều trị người bệnh không có triệu chứng và mức độ nhẹ vừa nặng.
Với 1.350 nhân viên y tế và các nhân viên hỗ trợ làm công tác hậu cần hành chính khác.
Theo quyết định của Ủy ban nhân dân tp Hcm, bệnh viện dã chiến 3 tầng số 14 được xếp hạng 1.
Theo hạng của Bệnh viện Bệnh nhiệt đới.
Sử dụng danh mục kỹ thuật đã được phê duyệt cho Bệnh viện Bệnh nhiệt đới và Sở Y tế bổ sung các kỹ thuật cần thiết.
Tại tp hcm, tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn có nhiều tín hiệu khả quan.
Số ca mắc mới, số ca nhập viện và số ca tử vong đều giảm liên tục trong các tuần qua.